Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, hơn 20.500 ha lúa hoa màu đã bị thiệt hại do hạn mặn.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện nay thì mới chỉ có khoảng 3.500 hectare đủ điều kiện được hỗ trợ, chiếm khoảng 17,5.
Do ảnh hưởng của hạn mặn khốc liệt trong mùa khô 2019-2020, đến thời điểm này toàn bộ tỉnh Cà Mau có 20.500 hectare lúa, hoa màu bị thiệt hại.
Nhiều nhất là trên trà lúa tôm với gần 17 hectare, chủ yếu tại hai huyện Thới Bình và U Minh.
Tuy nhiên, vẫn có khá nhiều hộ dân không thuộc diện được hỗ trợ do thiếu điều kiện theo quy định, nhất là việc không kê khai sản xuất ban đầu vẫn còn xảy ra.
Điều này sẽ gây rất nhiều khó khăn cho bà con khi đại hạn vẫn còn đỉnh điểm, cũng như chuẩn bị tái sản xuất khi vụ mùa sắp đến.